Cũng trong sáng ngày hôm qua, trên địa bàn thành phố Vinh đã xảy ra liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng, khiến một người chết và một người bị thương nặng.
Vào lúc 10 giờ 8 phút tại km 312+100 thuộc xóm 10 xã Nghi Liên, thành phố Vinh, tàu khách SE8 chạy hướng Nam Bắc đã đâm vào chiếc ô tô 4 chỗ ngồi biển kiểm soát 37S 75.
Lái xe là anh Trần Tiến Công, sinh năm 1968. Vụ tai nạn làm chiếc xe bị hư hỏng nặng và chị Đậu Thị Minh Loan, sinh năm 1974, đi cùng trên xe ô tô, bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trước đó vào hồi 9 giờ cùng ngày tại km 318+780 thuộc địa bàn xóm 12, xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tàu hàng SBN1 có số hiệu đầu máy 724 đã đâm vào anh Đinh Văn Đỉnh, sinh năm 1979.
Trú tại xã Hưng Hòa, tp Vinh.
Khi anh Đỉnh băng qua đường sắt Bắc Nam. Hậu quả anh Đỉnh bị chết tại chỗ. Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vinh đã phối hợp với ngành đường sắt tiến hành lập biên bản hiện trường vụ việc để xác định nguyên nhân.